Sở Khoa học Công nghệ tp Hcm phối hợp với Trường Đại học Kinh tế Luật tổ chức hội thảo khoa học quốc tế.
Với chủ đề Phát triển nông nghiệp bền vững tại Việt Nam, kinh nghiệm các quốc gia châu Á.
Hội thảo có 65 tham luận về phát triển nông nghiệp bền vững từ chuyên gia đến từ Ấn Độ, Đài Loan, Thái Lan.
Các vấn đề được quan tâm như phát triển nông nghiệp bền vững, ứng phó biến đổi khí hậu, hợp tác quốc tế.
Chuyển đổi sản xuất nông nghiệp, nông nghiệp xanh, phát triển nông nghiệp bền vững ở Việt Nam và các nước châu Á.
Qua đây tập hợp thông tin, tài liệu tham khảo trong việc đánh giá thực trạng, khả năng hợp tác nông nghiệp giữa Việt Nam và các quốc gia châu Á.
Để có định hướng xây dựng mô hình phát triển nông nghiệp bền vững, khai thác thế mạnh từng nước và hỗ trợ nhau sản xuất nông nghiệp thân thiện môi trường sinh thái.